Nhằm nâng cao nhận thức pháp luật và sự nguy hiểm về việc tàng trữ sử dụng vũ khí vật liệu nổ trái phép, đặc biệt là súng tự chế.
Hiện nay tại huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên đã xuất hiện mô hình thôn buôn không có vũ khí trái phép.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là một khẩu súng tự chế, đạn của nó là những viên bi sắt.
Những khẩu súng tự chế như thế này được người dân mua lại từ những người lạ mặt dùng để săn bắn.
Nếu trúng mục tiêu ở khoảng cách 30 mét, đạn có thể hạ gục gà, chim, thậm chí là cả những con lợn rừng nhỏ.
Điều đó đồng nghĩa nếu súng rơi vào tay kẻ xấu hoặc chủ nhân không kiểm soát được hành vi sẽ rất nguy hiểm.
Qua mô hình thôn buôn không có vũ khí trái phép, nhiều người dân đã nhận thức được sự nguy hiểm của việc tàng trữ, sử dụng súng đạn tự chế và tự nguyện giao nộp cho chính quyền.
Tôi thấy là tốt. Đây tôi tuyên truyền dân làng con cái, nếu về ai có súng bắn chim là súng AK hay là súng R hay là súng pha gì đấy mà cho nộp hết cho công an viên.
Thấy hộ gia đình nào có súng.
Thì phải vận động, phải là phải góp lại cho là công an thôn. Từ đó bây giờ là ở địa phương chúng tôi bây giờ có súng tự chế bây giờ là không có còn.
Tuy nhiên vẫn còn một số người lén lút cất giấu súng trong rừng hoặc trên nương rẫy, mà chủ yếu là súng phà, súng kíp có độ sát thương cao.
Tiếp tục nhân rộng cái mô hình tại ủy ban, tại một số địa phương như ở Buôn Mùi, Buôn Đức, xã E Trôn, rồi Buôn Bá, xã E Bá và.